Hai điều kiện trên tổng số 561 điều kiện thuộc lĩnh vực quản lý nhà nước của Bộ Công Thương đã được đề xuất cắt giảm, đơn giản hóa và chuyển hậu kiểm.
Đây là con số được lãnh đạo Bộ Công Thương đưa ra tại cuộc họp báo thường kỳ của Bộ diễn ra vào chiều nay.
Điều kiện trên tổng số 561 điều kiện thuộc lĩnh vực quản lý nhà nước của Bộ Công Thương đề xuất cắt giảm lần này, tương đương với 36%.
Như vậy, với việc cắt giảm đơn giản hóa lần 1 tại Nghị định 08 năm 2018 của Chính phủ là 55.
Và cộng với dự kiến cắt giảm lần hai này thì tỷ lệ cắt giảm, đơn giản hóa điều kiện kinh doanh của Bộ Công Thương dự kiến đạt 72.
Trên cái phương án này thì Bộ Công Thương sẽ xây dựng nghị định để trình Chính phủ để cắt giảm.
Bởi vì các cái điều kiện đầu tư kinh doanh này được quy định ở các cái nghị định khác nhau.
Ngày 27 tháng 4 năm 2018 thì Bộ trưởng Bộ Công Thương đã ký quyết định 1408.
Theo quyết định này thì là dự kiến sẽ là đơn giản hóa là 42 thủ tục và cắt giảm đơn giản là 42 thủ tục và bãi bỏ là 12 thủ tục.
Tổng số cắt giảm và đơn giản là 54 thủ tục.
Tư thủ tục này thì quy định trong 10 lĩnh vực tại 10 thông tư, một thông tư liên tịch.
Quyết định của Thủ tướng Chính phủ và 7 nghị định.
Liên quan đến việc không trích quỹ bình ổn giá xăng dầu nữa, Thứ trưởng Bộ Công Thương Đỗ Thắng Hải cho biết.
Vừa qua giá xăng dầu thế giới tăng cao, do vậy Liên Bộ Công Thương Tài chính đã quyết định ngừng trích quỹ để không bị tăng trên 300 đồng một lít.
Thứ trưởng cũng nêu rõ về lợi ích rõ ràng của quỹ bình nguồn xăng dầu.
Chúng ta cũng biết ở Việt Nam chúng ta hay dùng cái từ là lạm phát kỳ vọng.
Chỉ cần giá xăng tăng là một số các mặt hàng khác có thể nó không liên quan gì.
Cũng tăng và như vậy nó sẽ ảnh hưởng đến cái đời sống của người dân.
Rồi là đầu vào của các doanh nghiệp và cao hơn nữa liên quan đến cả cái CPI.
Và chính vì vậy tôi nghĩ rằng đến giờ phút này thì cái quỹ bình ổn vẫn có cái tác dụng của nó.
Thế còn hiện nay là chúng ta trong trước mắt là như vậy là chúng ta tạm thời cái lần gần nhất là không trích quỹ.
Thế nhưng mà còn sắp tới thế nào thì chúng ta phải phụ thuộc vào rất cụ thể.
Vào cái tình hình thực tiễn về giá xăng dầu thế giới.
Về cái mức quỹ mà hiện nay còn lại bao nhiêu.
Trả lời câu hỏi về việc thực hiện cam kết của Bộ trưởng Bộ Công Thương trước Quốc hội tại những kỳ họp trước.
Thứ trưởng Bộ Công Thương Đỗ Thắng Hải cho biết.
Tôi nghĩ rằng kể cả cái việc hoàn thành góp phần vào các cái chỉ tiêu của Quốc hội giao cho Chính phủ.
Mà Bộ Công Thương cũng là một trong những cái bộ ngành thực hiện.
Về xuất nhập khẩu, về sản xuất công nghiệp, về hội nhập kinh tế quốc tế, về thị trường trong nước.
Về quản lý thị trường.
Và rất nhiều cái lĩnh vực mà Bộ Công Thương chịu trách nhiệm và thực hiện.
Thì chúng tôi nghĩ rằng đó là những cách tốt nhất.
Chúng tôi làm tốt công việc của mình, có nghĩa là làm tốt những cái cam kết.
Thực hiện được những cam kết mà Bộ trưởng thay mặt cho Bộ Công Thương đã cam kết.
9 tháng đầu năm 2018, chỉ số sản xuất công nghiệp toàn ngành ước tính tăng 10,6% so với cùng kỳ năm trước.
Đạt mức tăng trưởng cao nhất kể từ năm 2012 trở lại đây.
Kim ngạch xuất khẩu 9 tháng đầu năm.
Ước đạt 178,91 tỷ usd, tăng 15,4% so với cùng kỳ năm 2017.
Trong đó, kim ngạch xuất khẩu của khu vực 100% vốn trong nước ước đạt 51,08 tỷ usd, tăng.
Kim ngạch xuất khẩu của khối FDI chiếm tỷ trọng khoảng 71% trong tổng kim ngạch xuất khẩu của cả nước.
Nếu loại trừ hai mặt hàng dầu thô và điện thoại di động thì tỷ trọng này còn khoảng 63.